Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo phát hiện và bắt giữ ba đối tượng.
Người Lào gồm Phong Sĩ Sôm Say, sinh năm 1996, Kẹo Ta Phết Sắc Đa, sinh năm 1993, Suni Bút Xá Nhở, sinh năm 19.
Cả ba đối tượng đều trú tại bản Pạc Pha Năng, huyện Bua La Pha, tỉnh Khăm Muộn, Lào, đi từ hướng Lào về Việt Nam.
Trên lưng mang ba bao lác màu xanh có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trong các bao lác có chứa nhiều hộp pháo hoa, pháo nổ, pháo bi các loại với trọng lượng 64 kg.
Hiện vụ việc đang được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo pháp luật.